Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Phú Yên, từ đầu năm đến nay đã xảy ra 22 vụ cháy, thiệt hại hơn 327 hectare rừng trồng.
Đây cũng là năm khô hạn kéo dài và có số vụ cháy rừng cao trong những năm gần đây.
Nghiêm trọng nhất là trong khoảng thời gian từ ngày 25 tháng 6 đến ngày 8 tháng 7, tỉnh Phú Yên liên tiếp xảy ra 15 vụ, gây thiệt hại hơn 300 hectare rừng trồng.
Trong đó có nhiều vụ cháy lớn ở các huyện Tây Hòa và Phú Hòa.
Theo Chi cục Kiểm lâm tỉnh Phú Yên, nắng nóng làm hàng nghìn hecta rừng khô cháy.
Các địa bàn đang nằm trong tình trạng cảnh báo cháy rừng ở cấp rất nguy hiểm là thị xã Sông Cầu, thành phố Tuy Hòa và các huyện Đồng Xuân, Sơn Hòa, Tuy Hòa, Phú Hòa, Tuy An, Sông Hinh.
Đây cũng là những vùng liên tục xảy ra cháy rừng từ đầu tháng 6 đến nay, cần hết sức cảnh giác phòng chống.
Để bù lại diện tích rừng bị thiệt hại do cháy, trong năm 2019, tỉnh Phú Yên phấn đấu trồng khoảng 6.000 hecta rừng, nâng độ che phủ lên 44%, tăng 0,8% so với năm 2018.